Tự ý dùng thuốc rất nguy hiểm, nhất là với những bệnh chưa có thuốc đặc trị như covid 19.
Tuy nhiên, mấy ngày qua, trên mạng xã hội lại xuất hiện nhiều hướng dẫn không rõ nguồn gốc về cách tự chữa bệnh COVID-19 tại nhà.
Đáng chú ý, một trong hướng dẫn, liều paracetamol khuyên sử dụng là liều tối đa, rất dễ quá liều và gây ngộ độc.
Và thực tế, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận không ít trường hợp nguy kịch tính mạng vì ngộ độc thuốc hạ sốt giảm đau paracetamol.
Cô gái này nhập viện trong tình trạng đau chướng bụng, đi lại khó khăn.
Trước đó do bị sốt nên cô đã mua thuốc hạ sốt về dùng.
Sau khi dùng liên tục 3 ngày, tình trạng sốt cao đã không còn, nhưng bệnh nhân ngày càng mệt mỏi, khó chịu.
Đến bệnh viện, bác sĩ kết luận cô bị ngộ độc gan do sử dụng thuốc hạ sốt quá liều. Do là mình bị sốt nên là mình tự ý dùng mua thuốc. Cứ bao giờ sốt thì mình sẽ uống ạ. Uống thì cứ 6.
Còn đây là bài thuốc điều trị COVID-19 được lan truyền trên mạng xã hội mấy ngày qua.
Trong đó, liều paracetamol khuyên sử dụng là liều tối đa.
Cũng chính vì bài thuốc này, các loại thuốc hạ sốt giảm đau đang được nhiều người tìm mua tích trữ.
Sử dụng để tự chữa các biểu hiện của bệnh COVID-19 theo hướng dẫn trên mạng xã hội.
Và việc tự ý sử dụng các loại thuốc hạ sốt quá liều có thể gây ra những hậu quả khôn lường. Trong mạng xã hội người ta có hướng dẫn, tự hướng dẫn nhau với liều tối đa khá cao, liều tối đa.

Theo cảnh báo của bác sĩ, ngộ độc paracetamol là loại ngộ độc thường gặp nhưng âm thầm, dễ bỏ sót.
Người sử dụng có thể bị ngộ độc do lạm dụng thuốc, dùng sai dẫn tới quá liều mà không biết.
Do các biểu hiện ngộ độc paracetamol rất kín, thậm chí vài ngày đầu nếu không xét nghiệm theo dõi thì không thể biết.
Và khi được phát hiện đã muộn, tổn thương gan, thậm chí suy gan cấp, hôn mê gan và tử vong.
Tốt nhất thì chúng ta dùng 2 viên, 3 viên, tối đa là 4 viên một ngày, viên loại 500 mg.
Trường hợp mà người gầy yếu, người bị sốt cao, bệnh nặng kéo dài, bị suy kiệt, gầy mòn.
Rồi những trường hợp mà uống nhiều rượu lâu nhiều ngày, rồi những trường hợp mà dùng các thuốc có thể làm tăng cái độc tính của paracetamol.
Ví dụ một số thuốc chống động kinh, thuốc chữa bệnh lao. Những trường hợp đấy phải dùng paracetamol rất thận trọng và rất dễ bị viêm gan nhiễm độc.
Và những trường hợp đấy phải nếu có dùng phải dùng liều thấp nhất có thể.
Theo các bác sĩ, để sử dụng paracetamol an toàn với người trưởng thành không có bệnh lý nền.
Mỗi ngày chỉ nên dùng 2 đến 3 viên paracetamol loại 500 mg, trẻ em 15 mg trên kg cân nặng cho mỗi lần và không quá 6 lần trên 24 giờ.
Luôn kết hợp các biện pháp khác an toàn hơn để hạ sốt, giảm đau như nới rộng quần áo, chườm, tắm nước ấm, uống đủ nước.
Khi bệnh không đỡ hoặc có biểu hiện bất thường.
Thì cần tới cơ sở y tế gần nhất để kiểm tra.